Chiều ngày 28 tháng 8, tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, Hội Khoa học và Giáo dục Gặp gỡ Việt Nam tổ chức lễ trao 276 suất học bổng Verles năm 2019 cho học sinh, sinh viên ưu tú ba tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình và Quảng Trị với tổng số tiền 2 tỷ 940 triệu đồng.
Tại buổi lễ trao học bổng, giáo sư Odon Valles vui mừng cho biết nhiều học sinh, sinh viên từng nhận học bổng nay đã gặt hái được nhiều thành công trên con đường học vấn và công tác. Học bổng sẽ tiếp tục đồng hành, nâng cao giá trị trong những năm học tới để giúp cho các em học sinh, sinh viên tại Việt Nam.